Tại cánh đồng xã Hương Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình xuất hiện nhiều hố sụt lún bất thường.
Đặc biệt, các hố sụt lún này lại nằm trong khu vực hạ du nhà máy thủy điện Hố Hô.
Khiến nhiều người dân địa phương lo lắng.
Để tìm hiểu nguyên nhân sự việc, vừa qua đoàn kiểm tra liên ngành tỉnh Quảng Bình.
Đã tiến hành khảo sát và kiểm tra thực địa để tìm hiểu nguyên nhân.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Đây là những hố sụt tại cánh đồng vàng, thôn Đức Ba, xã Hương Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Đầu tháng 6 vừa qua, người dân phát hiện tại khu vực này xuất hiện một số hố sụt lún.
Cách nhà máy thủy điện Hố Hô khoảng 1 km về phía hạ du.
Gần đây lại có thêm nhiều hố sụt khác tiếp tục xuất hiện.
Việc những hố sụt lún xuất hiện bất thường trên đất nông nghiệp khiến bà con nơi đây lo lắng.
Vì cái vùng là một là gần cái thủy điện, hai là cái vùng đất sản xuất của bà con nhân dân.
Mang lại thu nhập bà con nhân dân mà có cái hiện tượng sụt lún như này.
Có những hộ là có diện tích lớn để ảnh hưởng đến cái sản xuất nên bà con rất là lo lắng trong việc này.
Cũng mong rằng là các cấp xem xét có kết luận cụ thể để.
Sau khi có cái kiểm tra thì chúng tôi thấy là những cái hố sụt lún này nó có cái tính chất liên kết.
Khả năng là nó có liên quan đến cái hoạt động địa chất của cái khu vực này.
Cho nên chúng tôi đã trực tiếp kiểm tra cụ thể, báo cáo với các sở có liên quan.
Đồng thời làm việc với ủy ban xã để cảnh báo nguy hiểm, tiến hành rào chắn khu vực này.
Và đề nghị với các cơ quan của tỉnh làm rõ để trả lời cái nguyên nhân.
Ngay sau khi được phản ánh về sự việc, Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Khoa học và Công nghệ Quảng Bình.
Đã thành lập đoàn khảo sát thực địa tìm hiểu nguyên nhân về hiện tượng sụt hố tại đây.
Qua khảo sát đo đạc tại hiện trường, phát hiện có 8 hố sụt.
Với nhiều diện tích lớn nhỏ, sâu nông khác nhau.
Trong đó có một số hố có diện tích lên đến khoảng 50 m hai, độ sâu hơn 2 mét.
Quá trình sụt lún này là nó nằm trên cái đới đứt gãy theo hướng Đông Bắc và Tây Nam.
Trên cái nền đá vôi hệ tầng La Khê.
Thì tất cả các nơi trên thế giới, trong nước và trên thế giới.
Ở chỗ nào có cái đới đứt gãy và chỗ nào có cái đá vôi thì thường thường có cái hiện.
Tượng là quá trình caster xảy ra.
Đây là một hiện tượng địa chất tự nhiên mà xảy ra nhiều nơi trong nước cũng như trên thế giới.
Khi có cái điều kiện địa chất tương tự.
Hiện các hố sụt lún này xuất hiện các vết dạn nứt và có nguy cơ mở rộng.
Do đó, Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Quảng Bình khuyến cáo người dân địa phương.
Tạm dừng canh tác, chăn thả ra súc trên phần đất nói trên để bảo đảm an toàn.
Đồng thời đợi quá trình sụt lún đất lấp đầy các hang hốc ở phía dưới.
Ổn định thì lúc đó mới có thể tiến hành săn lấp và tiếp tục sản xuất nông nghiệp.